Trong đó có cả khu vực vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang. Trong cơn dông có khả năng xuất hiện gió giật mạnh cấp 7, cấp 8, vì vậy các tàu thuyền cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.